Hỗ trợ kinh phí xây nhà, trực tiếp tham gia những công đoạn trong quá trình xây dựng.
Tình nguyện viên đến từ tập đoàn Grant Thornton của Australia phối hợp với công ty Habitat Việt Nam.
Đã giúp bà con 13 hộ nghèo ở hai xã Duy Thành và Duy Vinh thuộc huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Sớm có ngôi nhà mới, an tâm trước mùa mưa lũ.
Tuổi cao sống trong căn nhà lụp sụp mái rột, chịu cảnh nắng chạy trời mưa chạy lũ bao nhiêu năm nay.
Bà Nguyễn Thị Hựu, một trong 13 chủ hộ nghèo được chính quyền lựa chọn.
Qua xét duyệt kỹ lưỡng đã không giấu được niềm vui khi căn nhà mới đang hiện rõ ra như một giấc mơ dần thành sự thật. Bà ở nhà cũ thì bà thấy còn lo ngà là đây cũng sợ là bổ đồ lụt đồ thì bà sợ đó. Thì có cái căn nhà mà của họ tài trợ này thì bà cũng thấy rất là phấn khởi.
Người dân được tặng nhà có niềm vui, tình nguyện viên có những giây phút trải nghiệm đáng nhớ ở vùng nông thôn nghèo khó.
Được gặp gỡ, cùng sống cuộc sống thiếu thốn vất vả của người dân nơi đây, với các tình nguyện viên là một điều thật đặc biệt.
chị julie là người luôn dành sự đồng ý
Là người luôn dành sự đồng cảm chân thành cho những người phụ nữ nghèo.
Ai cũng muốn nuôi nấng con mình trong một ngôi nhà tươm tất hơn.
Khi thấy những đứa trẻ và cả những người phụ nữ sống ở đây, tôi thấy rất là buồn.
Chính vì vậy tôi thấy chuyến đi này càng thêm vui và ý nghĩa.
Chúng tôi cảm thấy rất là tự hào khi xây ngôi nhà này cho người dân.
Chúng tôi hy vọng rằng ngôi nhà mới sẽ là nơi trú ẩn an toàn và là nơi mà con cái hay bạn bè họ khi ghé thăm sẽ có thật nhiều niềm vui và hạnh phúc.
Tới đây trong căn nhà mới.
Được xây bằng cả tình thương yêu và niềm hy vọng khi mùa mưa bão đến.
Các hộ nghèo như bà Hựu chắc chắn sẽ cảm thấy ấm áp và yên lòng hơn.